Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp và trao đổi ý kiến thân mật.
Với đồng chí Shii Kazuo, Chủ tịch Đoàn, Chủ tịch Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Nhật Bản.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng Cộng sản Nhật Bản đang có chuyến thăm chính thức tại Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng những tiến triển mà Đảng Cộng sản Nhật Bản đã đạt được trong thời gian qua.
Đánh giá cao những đóng góp quan trọng của Đảng Cộng sản Nhật Bản đối với sự phát triển quan hệ giữa hai nước hiện nay.
Bày tỏ tin tưởng Đảng Cộng sản Nhật Bản sẽ tiếp tục đạt được nhiều thành công trong việc thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 27 và cương lĩnh của Đảng.
Hướng tới kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng vào năm 2022.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Luôn coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống với Đảng Cộng sản Nhật Bản.
Đề nghị hai đảng tiếp tục đẩy mạnh hợp tác, tăng cường trao đổi lý luận và kinh nghiệm thực tiễn.
Đồng thời, phối hợp có hiệu quả tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Nhằm đóng góp thiết thực cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và thế giới.
Đồng chí Shii Kazuo đã thông báo với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước một số nét về tình hình và chủ trương hoạt động của Đảng Cộng sản Nhật Bản.
Bày tỏ vui mừng về sự phát triển nhiều mặt trong quan hệ giữa hai đảng trong thời gian qua.
Cho rằng những hình thức trao đổi, tiếp xúc đa dạng, phong phú giữa hai đảng.
Nhất là hoạt động hợp tác trao đổi lý luận có ý nghĩa quan trọng, góp phần hoàn thiện hệ thống lý luận của mỗi đảng.